Mới đây, Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước xác nhận trên địa bàn huyện xảy ra vụ chó dại thả rông cắn bị thương 4 người dân.
Theo đó, trong hai ngày mùng 1 tháng 5 và ngày mùng 2 tháng 5, một con chó hoang màu đen sô-cô-la nặng khoảng 19 đến 21 kg.
Nghi mắc bệnh dại đã xuất hiện tại các xã Lộc Thái, Lộc Hưng và thị trấn Lộc Ninh của huyện Lộc Ninh.
Con chó này đã tấn công và cắn bốn người dân cùng bốn con chó khác trong khu vực.
Các nạn nhân sau khi được sơ cứu đã được tiêm huyết thanh kháng dại và đang theo dõi sức khỏe.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Chi cục Chăn nuôi Thú y tỉnh Bình Phước phối hợp với Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện.
Ubnd xã Lộc Hưng tiến hành theo dõi các dấu hiệu diễn biến trên chó.
Kết quả cho thấy con chó dương tính với virus dại. Chính quyền địa phương đã tiến hành tiêu độc khử trùng khu vực và tiêm phòng cho tất cả chó mèo trong vùng.
Đồng thời yêu cầu người dân đến trung tâm y tế huyện khám để có biện pháp điều trị kịp thời.
Đã có không ít sự việc tương tự xảy ra, như trước đó, ngày 12 tháng 4, trên địa bàn xã Lộc Thuận, huyện Lộc Ninh.
Cũng xuất hiện một con chó màu đen khoảng 15 đến 16 kg có biểu hiện mồm chảy nước dãi, mắt đỏ.
Trên đường đi, con chó này vào nhà cắn bà Phan Thị Đê, ấp 4, xã Lộc Thuận và 4 con chó của các hộ xung quanh.
Sự việc này là lời cảnh báo cho người dân về nguy hiểm của bệnh dại.
Chính quyền huyện Lộc Ninh cũng yêu cầu mỗi người dân cần nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh.
Bằng cách tiêm phòng đầy đủ cho chó mèo và không thả rông chúng ra ngoài.
Theo các chuyên gia, bệnh dại là bệnh nhiễm virus cấp tính của hệ thống thần kinh trung ương.
Từ động vật lây sang người bởi chất tiết, thông thường là nước bọt bị nhiễm virus dại.
Hầu hết các trường hợp phơi nhiễm với bệnh dại đều qua vết cắn, vết liếm của động vật mắc bệnh dại.
Đôi khi có thể bị nhiễm qua đường tiếp xúc như hít phải khí dung hoặc ghép tổ chức mới bị nhiễm virus dại.
Khi đã lên cơn dại, kể cả động vật và người đều dẫn đến tử vong.
Giai đoạn tiền triệu chứng thường 1 đến 4 ngày, biểu hiện cảm giác sợ hãi, đau đầu, sốt, mệt mỏi, khó chịu.
Cảm giác tê và đau tại vết thương nơi bị virus xâm nhập.
Giai đoạn viêm não thường biểu hiện mất ngủ, tăng cảm giác kích thích như sợ ánh sáng, tiếng động và gió nhẹ.
Ngoài ra còn có rối loạn hệ thần kinh thực vật như giãn đồng tử, tăng tiết nước bọt, vã mồ hôi, hạ huyết áp.
Đôi khi có biểu hiện xuất tinh tự nhiên.
Bệnh tiến triển theo hai thể, thể liệt kiểu hướng thượng và thể cuồng.
Bệnh thường kéo dài từ 2 đến 6 ngày, đôi khi lâu hơn và chết do liệt cơ hô hấp.
Vậy cần làm gì khi nghi ngờ bị bệnh dại?
Đầu tiên và cũng là quan trọng nhất đó là xử lý vết thương ngay sau khi bị chó cắn.
Vết thương cần được rửa và rửa ngay lập tức với xà phòng và nước trong 10 đến 15 phút.
Nếu xà phòng không có sẵn thì xả nước.
Đây là việc làm giúp sơ cứu hiệu quả nhất nguy cơ bị bệnh dại.
Sau đó càng sớm càng tốt đưa người đó đến cơ sở chăm sóc sức khỏe để tiếp tục được điều trị.
Thứ hai, theo dõi động vật gây ra vết thương, bệnh dại chó được đặc trưng bởi những thay đổi so với bình thường của nó.
Chẳng hạn như cắn mà không có bất kỳ sự khiêu khích, ăn các vật bất thường như gậy, móng tay, phân, chạy không có mục đích rõ ràng.
Thay đổi âm thanh, ví dụ khàn khàn hoặc gầm gừ hoặc không có khả năng phát ra âm thanh, tiết nước bọt hoặc tạo bọt quá mức ở góc miệng.
Thứ ba, theo dõi các dấu hiệu của bệnh trên cơ thể người.
Việc làm này giúp chuẩn bị tốt các biện pháp dự phòng, các biểu hiện thường gặp trước khi phát bệnh gồm.
Đau hoặc ngứa tại vị trí vết thương bị cắn trong 80% trường hợp.
Sốt, khó chịu, đau đầu kéo dài trong 2 đến 4 ngày, chứng sợ nước, không dung nạp tiếng ồn, ánh sáng hoặc không khí.
Sợ cái chết sắp xảy ra, tức giận, khó chịu và trầm cảm.
Ở giai đoạn sau, chỉ nhìn thấy kích thích co thắt ở cổ và cổ họng.
Thứ tư, tiêm vaccine phòng bệnh dại.
Dự phòng bệnh dại sau phơi nhiễm là bắt buộc nếu bạn bị chó, mèo hoặc động vật khác cắn bị bệnh dại hoặc nghi ngờ bị nhiễm bệnh dại.
Dự phòng bệnh dại sau phơi nhiễm được yêu cầu trong các điều kiện sau.
Nếu vết cắn đã làm vỡ da và vết thương là sự chảy máu.
Nếu màng nhầy tiếp xúc với nước bọt từ động vật nghi ngờ.
Nếu con vật đã cắn ai đó bị giết, biến mất trong thời gian quan sát, hiển thị hành vi bất thường, thất thường.
Nếu xét nghiệm trong phòng thí nghiệm vật liệu não từ nghi ngờ hoặc động vật dại là dương tính.
Không chỉ vậy, tiêm phòng dại cho thú nuôi là cách phòng ngừa bệnh dại lây truyền sang người.
Những gia đình nuôi thú nuôi cần tiêm phòng cho chó ở 6 đến 8 tuần tuổi và tiêm phòng cho mèo ở 8 tuần tuổi hoặc theo hướng dẫn của bác sĩ thú y.